Thưa quý vị, ngay sau khi nắm được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Gia Lai.
Làm ba thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong và một người bị thương.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phân công Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban tổ chức đoàn công tác cùng với ủy ban các cơ quan thành viên liên quan đến hiện trường.
Để phối hợp với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Thông qua đoàn công tác, Phó Thủ tướng cũng chuyển lời thăm hỏi chia buồn đến gia đình nạn nhân tử vong.
Và động viên thăm hỏi nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Trong một diễn biến liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tạm giữ hình sự đối với tài xế Đinh Tiến Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh ban đầu, nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Lỗi chính thuộc về tài xế Đinh Tiến Bình, người lái xe ben mang số hiệu 81H 02760.
Cho xe vượt khi chưa đảm bảo các điều kiện an toàn, thiếu chú ý quan sát dẫn đến đâm trực tiếp vào đuôi xe con.
Mang biển số 81A 00470 của câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai.
Sau va chạm, Bình không dừng xe lại mà tiếp tục đâm vào bên trái xe con bên làn đường ngược lại gây ra tai nạn.
Cùng lúc xe tải chạy ngược chiều cũng đâm vào.
Khiến xe con hư hỏng toàn bộ, ba người đi trên xe này tử vong, tài xế bị thương.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của Đinh Tiến Bình vi phạm khoản 2 điều 14 Luật Giao thông đường bộ năm 2000.
Cũng theo lực lượng chức năng, kiểm tra nồng độ cồn, test ma túy.
Đối với ba lái xe liên quan trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Đều không có nồng độ cồn và âm tính với ma túy.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với tài xế Bùi Văn Long, 26 tuổi, trú tại phường 12 thành phố Đà Lạt.
Là người điều khiển xe tải gây tai nạn liên hoàn khiến hai thanh niên tử vong.
Tài xế Long bị tạm giữ để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng. Lỗi được xác định do không chú ý quan sát khi điều khiển xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 49X 4145 gây tai nạn liên hoàn. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều qua.
Xe ô tô tải do Bùi Văn Long điều khiển với tốc độ cao đã đâm vào xe máy và xe ô tô 7 chỗ lưu thông cùng chiều.
Trên đường Huỳnh Tấn Phát, phường 12, thành phố Đà Lạt, theo hướng thành phố Đà Lạt đi thành phố Nha Trang.
Hậu quả khiến hai nạn nhân 20 tuổi đi xe máy tử vong tại chỗ.
Liên quan đến vụ buôn lậu.
Gần 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ qua biên giới, sau 5 ngày xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày hôm nay 13 tháng 8.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường.
Sinh năm 1969, 23 năm tù. Phạm Tấn Lộc sinh năm 1986, 13 năm tù. Mai Thị Ngọc Phấn sinh năm 1979, 10 năm tù.
Cùng về các tội buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
trường phật liêm sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu ba năm tù
66, 3 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
21 bị cáo còn lại lãnh mức án từ 6 năm cho đến 12 năm tù về tội buôn lậu, đồng thời phạt bổ sung tiền đối với 7 bị cáo.
Trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu đã thuê và điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển tiền đô la Mỹ sang Campuchia.
Và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn.
Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ.
Từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ, vàng cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang.
Để vận chuyển tiền đô la Mỹ vàng qua biên giới, Hạnh thuê và phân công Phấn, Lộc trực tiếp liên hệ với Nguyên, Cường, Vân, Nghĩa.
Nhận tiền đô la Mỹ, giao vàng và nhận tiền công vận chuyển.
Lộc, Vân kiểm đếm số lượng tiền đô la Mỹ, vàng rồi cùng Út, Trung, Phước, Hải, Minh vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia.
Và nhận vàng vận chuyển về nhà của Hạnh để giao lại cho các tiệm vàng.
Rạng sáng nay tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn ăn uống giải trí 268 Titan trên đường Phạm Thanh, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Tiền Giang và công an thành phố Mỹ Tho phát hiện 60 người, trong đó có 13 nhân viên dương tính với ma túy.
Công ty này nằm ở địa chỉ số 128 đường Phạm Thanh, phường 5, thành phố Mỹ Tho, do Nguyễn Vĩnh Hưng, sinh năm 1980, đứng tên chủ sở hữu.
Tại thời điểm kiểm tra có 95 khách và 27 nhân viên đang có mặt tại cơ sở.
Qua test nhanh, phát hiện 60 người dương tính với chất ma túy, trong đó có 13 nhân viên của cơ sở.
Tiến hành kiểm tra hợp đồng lao động của nhân viên, cơ sở chưa cung cấp được các hợp đồng đối với các nhân viên cơ sở.
Cơ quan công an đã triệu tập 60 người dương tính với chất ma túy đến công an thành phố Mỹ Tho.
Tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tươi.
Sinh năm 1976, trú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Tươi đã thừa nhận thực hiện thành công 4 vụ trộm cắp xe đạp điện và điện thoại rồi bán đi lấy tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã thu hồi 3 chiếc xe đạp và 2 chiếc điện thoại.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Trước thực trạng này, công an huyện đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, truy bắt nhanh các đối tượng, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm, qua đó góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm 9 đối tượng đã bị công an huyện Long Thành bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là sử dụng xe máy phân khối lớn, đi thành từng cặp, mang theo các loại hung khí như dao, mã tấu, bình xịt hơi cay để uy hiếp khi nạn nhân có phản ứng chống trả.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 31 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Long Thành, huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, 13 xe máy, 3 sợi dây chuyền và nhiều mã tấu, bình xịt hơi cay.
Em đi thường ba bốn người điều khiển ẹt, xe ẹt trắng xanh gai sa chia màu hồng, màu đen hồng với Winner trắng.
Tụi em đi thường mang theo hung khí là xịt hơi cay với cây mã tấu dài 80 cm.
Khi gặp nạn bị hại tụi em ám sát vô để giật.
Công thì em thường hay đi lên cấn địa, có nhiều khi một hai vụ thì em ra tay giật.
Với phương thức thủ đoạn dùng xe ép người bị hại ở những đoạn đường vắng để cướp tài sản.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Quyên, 24 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang, cùng đối tượng Ngô Hoàng Khan, chưa rõ lai lịch.
Đã ra tay giật sợi dây chuyền trị giá gần 13 triệu đồng trên cổ của anh Võ Thành Tuấn Em, trú tại xã Tam An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Long Thành đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng Quyên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành đang truy bắt đối tượng Khan. Em với Ngô Khang ở.
Không chỉ đấu tranh triệt phá các băng nhóm cướp giật tài sản, Công an huyện Long Thành còn tổ chức tuyên truyền, phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý địa bàn, bố trí lực lượng tuần tra ở những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tuy nhiên, cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an, mỗi người dân hãy tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Không tạo điều kiện sơ hở khi mang theo tài sản lớn để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn.
Thưa quý vị, mưa lũ những ngày vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Riêng tại Lai Châu, tính đến thời điểm này, lũ quét, sạt lở đất làm 4 người thiệt mạng, 4 người bị thương và 2 người mất tích.
Mưa lũ cũng đã khiến hơn 340 ngôi nhà, 5 trường học bị hư hỏng.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, vùi lấp, cuốn trôi.
Gần 100 công trình giao thông, công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị hư hỏng, cuốn trôi.
Hơn 100 điểm sạt lở, sụt lún trên các tuyến giao thông, ước tính thiệt hại trên 222 tỷ đồng.
Nhằm giúp chính quyền, người dân vùng bị ảnh hưởng sớm ổn định cuộc sống, đồng thời chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo Công an tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo lực lượng công an huyện, công an xã tiếp tục bám địa bàn, nắm chắc tình hình để tham mưu Ủy ban nhân dân các cấp.
Phối hợp các ban ngành sẵn sàng phương tiện, vật tư, lực lượng để giúp dân.
Yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân nâng cao cảnh giác, không được chủ quan, lơ là, tập trung và quyết tâm cao nhất để đảm bảo tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Tại xã Tà Mung và Khoe Non, huyện Than Uyên là hai địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt mưa lũ vừa qua.
Lãnh đạo công an tỉnh đã ân cần thăm hỏi, động viên và trao tặng quà, thực phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng nặng.
Tiếp tục loạt phóng sự phản ánh về thực trạng tận diệt giun đất tại Cao Phong, Hòa Bình mà chúng tôi đã chuyển tới quý vị và các bạn trong các chương trình trước.
Việc tận diệt giun đất đem bán cho thương lái.
Có thể đem lại cái lợi trước mắt, thế nhưng hậu quả để lại với môi trường thì vô cùng nặng nề. Thưa quý vị, đây là một bộ đồ nghề kích giun bao gồm có bộ phát, bình ắc quy và dây dẫn. Dây này thì sẽ có hai cọc để cắm xuống đất và việc mà những người kích giun cần làm.
Cọc này xuống, đấu nối ba cái thiết bị này với nhau và ngồi chờ giun ngoi lên thôi. Một người một ngày thì có thể bắt được từ 10 đến 12 kg giun. Và để cho việc bắt giun an toàn hơn với những thiết bị điện này thì có một chiếc điều khiển từ xa được sáng chế ra.
Thiết bị này ghi công suất lên đến 888.000 W.
Khi kích hoạt sử dụng thì hầu hết mọi loại giun đều ngoi lên mặt đất.
Thực tiễn cho thấy sau khi những diện tích đất bị kích trộm để bắt giun thì cây trồng, kể cả cây cọ trên diện tích đó đều bị ảnh hưởng nặng nề.
Nhất là rễ tơ của cây cam và ngay cả ấu trùng của các loài sinh vật.
Về cái tích điện ở dưới đất thì cái xung điện là một cái dòng xung điện rất là lớn.
Họ dùng đến cái xung điện nó có thể lên đến vài nghìn vôn.
Giai đoạn mà sau khi mưa thì là cái lúc mà bộ rễ của nó, rễ tơ đang phát triển.
Thì các cái rễ tơ thì bị thui, bị cháy hết các rễ tơ.
Và cây cam thì sau khoảng một tuần thì sẽ thấy là biểu hiện là nó bị vàng lá này.
Sau đó thì lá bị xoắn xoắn đọt này.
Và bắt đầu là có cái hiện tượng mà quả có hiện tượng.
Dụng và chủ quản. Về mặt khoa học thì rõ ràng chúng ta sẽ phải có những cái thực nghiệm để chứng minh điều đó.
Nhưng về cơ sở thực tế thì thấy rằng là khi đổ một cái lượng hóa chất.
Hóa chất đây có thể là nước vôi hay nước xà phòng thôi.
Đặc biệt là việc dùng kích điện với một cái cường độ dòng điện nó hiệu điện thế nó cao như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến cái hệ vi sinh vật ở trong đất.
Thậm chí là đến những cái rễ cây.
Bởi vì những cái rễ cây nó cũng là cái thực thể sống thì chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng.
Song song với những hậu quả để lại cho đất nông nghiệp thì vấn nạn này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Khi mâu thuẫn giữa những người trồng cam với những đối tượng kích trộm giun đất ngày càng gia tăng.
Thậm chí từng có xe ô tô chở giun từ nguồn kích trộm bị người dân chặn lại đập phá.
Người dân sau khi bắt được những cái trường hợp liên quan kích giun thì đa phần là người dân có tỏ ra bức xúc.
Bức xúc bởi vì là họ bị thiệt hại về mặt kinh tế, ảnh hưởng đến cây trồng.
Sau khi nhận được thông tin thì công an huyện đã có văn bản chỉ đạo công an các xã.
Là tiến hành tuyên truyền vận động người dân không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự địa phương.
Thứ hai là chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban dân huyện có công văn chỉ đạo các ngành chuyên môn của huyện.
Tập trung chính vào công tác tuyên truyền, vận động người dân trên địa bàn là.
Phải bảo vệ tài sản và không để xảy ra các hiện tượng mất an ninh trật tự.
Quá trình phản ánh vấn nạn kích trộm giun đất tại huyện Cao Phong, nhóm phóng viên được biết.
Hiện việc xử lý cũng như ngăn chặn vấn nạn này còn rất nhiều khó khăn, dẫn đến không ít bức xúc từ người dân.
Bên cạnh đó, giải pháp trước mắt nhằm hồi sinh lại những thửa đất sau khi bị các đối tượng kích trộm giun.
Là điều mà người dân đang rất quan tâm nhằm tạo môi trường thuận lợi cho loài giun đất phát triển trở lại.
Có như vậy.
Cuộc sống và sinh kế lâu dài của họ mới được ổn định. Rõ ràng là thứ nhất là phải có nguồn, là cái chuyện là có thể chuyển những cái đất có trứng hoặc là có những con giun trưởng thành từ những cái nơi chưa bị. Và quan trọng hơn thì cái con giun này thì nó vẫn sử dụng các chất hữu cơ.
Tăng cường các cái tàn dư thực vật và những loại phân hữu cơ.
Để có thể tạo cái môi trường thuận lợi hơn cho con giun đất này nó sinh sôi.
Và chúng tôi cũng nghĩ rằng trong những cái giải pháp mà đang đề xuất để thực hiện ngoài cái quy trình nhân nuôi.
Thì gồm có cả cái quy trình để bảo tồn và phát huy cái tác dụng của con giun đất này.
Trong cái điều kiện canh tác thông bình thường của người dân.
Thưa quý vị, hành vi đánh bắt giun đất bằng kích điện đã vi phạm.
Điều cấm theo quy định tại khoản 2 điều 7 Luật Bảo vệ môi trường năm 2013.
Tuy nhiên hiện nay do chưa có chế tài xử phạt hành vi sử dụng máy kích điện để bắt giun.
Nên chỉ dừng lại ở việc lập biên bản nhắc nhở.
Vì vậy mà chưa đủ sức gian đe.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh vấn đề này trong những bản tin tiếp theo.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có văn bản đề xuất Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Xem xét thẩm định báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư dự án.
Đầu tư bổ sung hệ thống camera giám sát phục vụ cho công tác kiểm soát giao thông.
Trên địa bàn của thành phố.
Qua khảo sát, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải đề xuất lắp mới 37 camera tại 37 giao lộ.
Trải đều trên địa bàn các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Cần Giờ, Nhà Bè.
Và các quận 6, 7, Bình Tân, Tân Bình, Tân Phú và thành phố Thủ Đức.
Mục đích nhằm giám sát, trích xuất hình ảnh xử phạt phương tiện vi phạm đi vào đường cấm.
Khu vực cấm cũng như phương tiện dừng đổ không đúng quy định.
Song song đó, giúp phát hiện kịp thời tình trạng ùn tắc giao thông và sự cố giao thông để xử lý.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, mưa dông có xu hướng gia tăng trở lại.
Trong mưa dông cần đề phòng có khả năng kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, trong hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Và khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào và dông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo mưa dông có xu hướng gia tăng trở lại.
Vì vậy trong mưa dông cần đề phòng khả năng kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như sấm sét, lốc, gió giật mạnh gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và làm việc ngoài trời.
Ngoài ra tại các tỉnh thành Nam Bộ, chỉ số UV cực đại được dự báo.
Sẽ ở ngưỡng nguy cơ gây hại cao đến rất cao, đặc biệt là trong khoảng thời gian từ 10 đến 14 giờ.
3 ngày tiếp theo, chỉ số UV cực đại ít có sự thay đổi.
Tiếp tục ở ngưỡng nguy cơ gây hại cao đến rất cao.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với lực lượng chức năng của công an tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đặng Hữu Vinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Cùng cấp dưới và 5 người khác bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác.
Các bị can nói trên có liên quan đến chuyên án do Công an tỉnh Tiền Giang xác lập.
Khám phá đường dây sử dụng giấy tờ giả để đăng ký xe máy.
Một số người liên quan đã đăng ký khống giấy tờ để các đối tượng điền thông tin những xe không hợp pháp.
Nhằm mục đích thực hiện giao dịch mua bán, đăng ký.
Mỗi hồ sơ được đăng ký khống xác nhận cán bộ của xã, thị trấn có liên quan.
Được bồi dưỡng từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Bùi Trung Sơn sinh năm 1979.
Trú tại xã Dương Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, công an huyện Văn Giang tiếp nhận hồ sơ công an xã Xuân Quan chuyển đến.
Cùng với các đơn vị trình báo của ba người dân trú tại huyện Văn Giang.
Về việc lợi dụng quen biết và lòng tin của mọi người.
Sơn lừa dối có quen biết với nhiều đồng chí lãnh đạo, có khả năng xin cho các trường hợp.
Đang tham gia nghĩa vụ quân sự được xuất ngũ sớm.
Từ tháng 2 năm 2023 đến tháng 8 năm 2023, các bị hại trên đã chuyển cho Sơn tổng số tiền.
Là 300 triệu đồng để nhờ Sơn xin cho con em mình xuất ngũ về sớm.
Chỉ cần tham gia khóa huấn luyện tân binh 3 tháng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang.
Đã tiến hành xác minh điều tra để làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Đồng thời khai nhận đã nói dối các bị hại về việc có thể xin xuất ngũ.
Trong các trường hợp đang tham gia nghĩa vụ quân sự.
Vận chuyển buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn chú tại tỉnh Long An và Nguyễn Phan Khả Ái.
Trú tại tỉnh Tiền Giang đã bị công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Tối ngày 12 tháng 8, trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận ấp.
Cà Canh, xã A2, xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Và các lực lượng có liên quan tiến hành dừng ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 62A 15952.
Do Nguyễn Phan Khả Ái điều khiển.
Đi cùng có Nguyễn Văn Tuấn, kiểm tra phương tiện phát hiện 6.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Về thành phố Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện quả tang.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện ông Võ Hoàng Nhanh, 49 tuổi.
Quê ở tỉnh Tiền Giang có hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên sông Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông.
Phát hiện phương tiện ghe vỏ do ông Nhanh điều khiển vận chuyển khoảng 300 mét khối cát.
Trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện.
Qua kiểm tra, ông Nhanh chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát.
Đang vận chuyển trên phương tiện.
Tổ công tác đã bàn giao để công an huyện Nhơn Trạch xử lý theo thẩm quyền.
Nhận được cuộc gọi của đối tượng giả danh là cán bộ thuế và truy cập vào đường dẫn.
Cài đặt phần mềm Tổng cục Thuế để nộp thuế được giảm VAT.

Trú tại huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã bị mất 240 triệu đồng.
Trước thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng, công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Người dân không tải hoặc cài đặt ứng dụng của cơ quan thuế theo hướng dẫn không chính thống.
Không phải do Tổng cục Thuế cung cấp để tránh nguy cơ bị chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại.
Tự mở khóa thiết bị, khôi phục mật khẩu tài khoản, tự đăng ký các dịch vụ internet banking.
Smart Banking thay đổi hạn mức giao dịch của tài khoản.
Sau đó truy cập vào tài khoản chuyển tiền của bị hại.
Trường hợp nhận được các tin nhắn và cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần kịp thời trình báo cơ quan công an để ngăn chặn và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Theo báo cáo tài chính mới nhất của các ngân hàng.
Bất chấp thị trường bất động sản trầm lắng, tín dụng bất động sản vẫn tăng cao.
so với cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Cụ thể, 8 trong số 12 ngân hàng công bố báo cáo có tỷ lệ cho vay bất động sản.
Trên tổng dư nợ tăng so với cuối năm ngoái.
Nhóm 4 ngân hàng có vốn nhà nước bao gồm Agribank, BIDV, Vietcombank, Vietinbank.
Không hỗ trợ công bố dư nợ cho vay kinh doanh bất động sản trong báo cáo tài chính.
Theo Ngân hàng Nhà nước, dòng vốn đầu tư vào thị trường bất động sản đa dạng.
Như nguồn vốn FDI, vốn huy động trên thị trường quốc tế.
Thông qua việc phát hành trái phiếu hoặc vay các tổ chức nước ngoài.
Nguồn vốn huy động từ thị trường chứng khoán, nguồn vốn từ phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Vào nguồn vốn tự có, tự tích lũy của các tổ chức cá nhân.
Ngân hàng Nhà nước đã đưa ra các giải pháp tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Tiếp cận vốn tín dụng, góp phần tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy thị trường bất động sản.
Phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Trong đó có việc 4 lần điều chỉnh giảm lãi suất điều hành trong hai quý đầu năm nay.
Và nhiều nhà đầu tư thì đang băn khoăn lựa chọn giữa gửi tiết kiệm và đầu tư trái phiếu.
Để khoản tiền nhàn rỗi sinh lợi.
Các chuyên gia tài chính khuyến cáo để đưa ra quyết định thì nên đầu tư vào trái phiếu.
Hay gửi tiết kiệm ngân hàng cần phải dựa theo tình hình tài chính và nhu cầu xoay vốn của mỗi cá nhân.
Hình thức gửi tiết kiệm tại ngân hàng dù lợi nhuận thấp nhưng mức độ an toàn khá cao.
Đối với những người không giỏi về đầu tư thì đây là lựa chọn.
Phù hợp với thủ tục mở sổ tiết kiệm đơn giản, nhanh gọn, tính thanh khoản cao.
Người dân hoàn toàn có thể chủ động lựa chọn kỳ hạn gửi với lãi suất theo nhu cầu.
Đối với hình thức đầu tư trái phiếu, nhà đầu tư cần phải có nền tảng kiến thức nhất định.
Để có thể lựa chọn những doanh nghiệp tốt, tiềm năng tăng trưởng mạnh, đảm bảo cho khoản tiền đầu tư của mình.
Lãi suất của trái phiếu cao đồng nghĩa với rủi ro lớn, nhà đầu tư cần tìm hiểu kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Thời gian qua, dù chịu sức ép cạnh tranh gay gắt của các sản phẩm nhập ngoại.
Nhưng hàng hóa của các doanh nghiệp sản xuất trong nước ngày càng chiếm ưu thế trên thị trường.
Nhờ chất lượng không ngừng được cải thiện, giá bán hợp lý.
Cùng sự hỗ trợ đặc biệt của hệ thống phân phối bán lẻ hiện đại và các chợ truyền thống.
Ngoài ra, các chương trình khuyến mãi hấp dẫn dành riêng cho hàng hóa nội địa.
Cũng góp phần tạo thói quen sử dụng hàng Việt cho người dân.
Khảo sát tại một số siêu thị lớn trên địa bàn.
Hà Nội cho thấy hàng Việt chiếm tỷ lệ từ 90 đến 95.
Còn tại hệ thống siêu thị của doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam.
Hàng Việt Nam cũng chiếm tỷ lệ từ 60 đến 96.
Tại kênh phân phối là các chợ, cửa hàng tiện lợi, tỷ lệ hàng Việt Nam cũng chiếm từ 60% trở lên.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, để khẳng định được chỗ đứng tại thị trường trong nước.
Đồng thời mở ra nhiều cơ hội hơn cho hàng Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp cũng cần chủ động đầu tư, thay đổi công nghệ tiên tiến.
Cung cấp thông tin trung thực, cụ thể về tiêu chuẩn chất lượng hàng hóa, dịch vụ.
Để người tiêu dùng dễ dàng tìm hiểu và tiếp cận.
Từ đó tạo ra các sản phẩm đáp ứng nhu cầu khách hàng, góp phần tăng doanh thu.
Tăng thị phần và vị thế của doanh nghiệp trên thị trường trong nước lẫn quốc tế.
Nông dân tỉnh Đắk Lắk đang vào vụ thu hoạch sầu riêng năm 2000.
Và để đảm bảo cho vụ thu hoạch sầu riêng đạt hiệu quả cao.
Ngành chức năng, chính quyền các địa phương đang triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm an ninh trật tự, giúp người dân và doanh nghiệp yên tâm sản xuất kinh doanh.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có trên 22.400 hectare trồng sầu riêng.
Năm nay sản lượng sầu riêng toàn tỉnh đạt khoảng 220.000 tấn.
Ngành nông nghiệp đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân cấp huyện chỉ đạo các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, cơ sở kinh doanh có cơ chế thu mua phù hợp với phân hạng quả sầu riêng.
Không ép phân cấp, ép giá, không được thu mua sầu riêng trộm cắp.
Liên hệ thu mua sản phẩm sầu riêng cho nông dân thông qua hợp đồng kinh tế theo đúng quy định của pháp luật.
Chính quyền địa phương cùng công an các huyện cũng đã xây dựng triển khai kế hoạch.
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm trong vụ sầu riêng năm nay.
Đồng thời kiểm tra kho bãi, công tác phòng cháy chữa cháy, tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm.
Nhất là những rừng rẫy sầu riêng xa nhà dân, kiểm tra giám sát các hoạt động thu mua tiêu thụ sầu riêng.
Thành lập tổ hỗ trợ thu hoạch và tiêu thụ sầu riêng.
Và trong vụ muối năm nay thì bà con diêm dân làng nghề làm muối duy nhất ở xã Quảng Phú.
Huyện Quảng Trạch của tỉnh Quảng Bình đang rất phấn khởi bởi năng suất muối cao hơn và giá cũng cao hơn so với cùng kỳ.
Bên cạnh việc duy trì sản xuất tốt của bà con diêm dân thì chính quyền địa phương cũng đã có nhiều giải pháp.
Để giúp người dân có đầu ra ổn định hơn.
Nằm bên con sông Ròn, làng nghề làm muối ở xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch đã có tuổi đời gần 400 năm.
Hiện tại có gần 300 hộ dân làm muối.
Năm nay, trong tháng cao điểm thu hoạch muối, có diêm dân thu được khoảng gần 200 triệu.
Diêm dân ở Quảng Phú có rất nhiều niềm vui. Nắng thì vất vả, nóng thì nóng vất vả, nhưng người dân ngược lại là.
Từng nô thì cảm thấy cũng vẫn vui mừng do có vì là nắng từng nào thì cái lượng muối nhiều từng đấy, năng suất từng đấy.
cho nên là người dân cũng phấn khởi.
Hợp tác xã cũng đã tiến hành là xây dựng hai cái kho lớn.
Khi mà muối mà sản xuất được nhiều thì hợp tác xã sẽ mở kho ra để đưa vào nhập vào trong kho.
Và cái này cũng là giảm cái áp lực về cái giá cả cho bà con diêm dân.
Dự án FMCR của Trung ương đã hỗ trợ cho hợp tác xã dây chuyền để chế biến cái muối tinh.
Cho hợp tác xã có thể nâng cao được cái chất lượng hạt muối của trên cái đồng muối của quê nhà.
Vụ muối năm 2022, diêm dân Quảng Phú.
Sản lượng được khoảng hơn 5.000 tấn muối.
Năm nay dự kiến diêm dân Quảng Phú sản lượng đạt trên 6.500 đến 7.000 tấn muối.
Ủy ban nhân dân huyện với phòng nông nghiệp sẽ hỗ trợ gói đầu tư về hạ tầng kênh mương để làm muối.
Trong năm 2023 sẽ là hoàn thiện các cái hồ sơ để công nhận cái sản phẩm OCOP muối.
Vụ thu hoạch muối bắt đầu từ đầu tháng 4 âm lịch cho đến hết tháng 7 âm lịch.
Dưới cái nắng 39 đến 40 độ C.
Những giọt mồ hôi của diêm dân cùng với vị mặn của muối đã kết tinh thành những hạt muối tinh khiết.
Nghề làm muối là nghề vất vả nhất, bởi cái nghề chỉ cầu mong trời nắng thật to.
Dẫu vậy, diêm dân ở Quảng Phú năm nay rất vui bởi muối được mùa lại được giá.
Và diêm dân không còn nỗi lo được mùa mất giá, được giá mất mùa như trước đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Vừa trình Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất danh mục dự án đầu tư xây dựng.
Nâng cấp mở rộng hiện đại hóa công trình đường bộ hiện hữu, áp dụng hợp đồng BOT.
Theo cơ chế chính sách đặc thù phát triển tp hcm của nghị quyết 98.
Dựa trên các tiêu chí lựa chọn dự án BOT trên đường hiện hữu để trình Hội đồng Nhân dân xem xét.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất 5 dự án đầu tư áp dụng hợp đồng BOT.
Cần tập trung đầu tư trong giai đoạn 2023-2030 theo thứ tự ưu tiên.
Gồm thứ nhất, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 13 từ ngã tư Bình Phước đến cầu Bình Triệu.
Dài gần 5 km, có tổng mức đầu tư gần 10.000 tỷ đồng.
Thứ hai là dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn từ An Lạc đến ranh tỉnh Long An.
Có tổng chiều dài 9,66 km, tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Thứ ba là dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 22 đoạn từ nút giao An Sương đến đường vành đai 3.
Khoảng 1.200 tỷ đồng.
Thứ tư là dự án mở rộng trục đường Bắc Nam từ Nguyễn Văn Linh đến nút giao cầu Bà Chiêm.
Tổng vốn gần 4.500 tỷ đồng.
Thứ năm là dự án xây dựng cầu đường Bình Tiên, đoạn từ đường Phạm Văn Chí đến đường Nguyễn Văn Linh.
Tổng vốn hơn 6.200 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét thông qua.
Và trình Hội đồng Nhân dân ban hành danh mục dự án nêu trên.
bố trí bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Kế hoạch đầu tư công năm 2024 để thực hiện chuẩn bị đầu tư.
tại kỳ họp thứ bảy hội đồng nhân dân thành phố hồ chí minh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Các đại biểu đã biểu quyết thông qua nghị quyết thành lập ban đô thị.
Hội đồng Nhân dân tp Thủ Đức.
Ban đô thị gồm một trưởng ban, một phó ban và năm ủy viên.
Ban có nhiệm vụ chuẩn bị nội dung kỳ họp của Hội đồng Nhân dân thành phố.
liên quan đến các lĩnh vực
Lĩnh vực quy hoạch đô thị, quy hoạch xây dựng, phát triển hạ tầng kỹ thuật.
Và hạ tầng xã hội, giao thông, xây dựng môi trường.
Và tổ chức cung cấp dịch vụ công ở địa phương.
Ban còn giúp Hội đồng Nhân dân giám sát các hoạt động của Ủy ban Nhân dân.
Và các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố trong lĩnh vực phụ trách.
Việc thành lập ban đô thị nhằm kiện toàn tổ chức bộ máy của thường trực.
Và các ban hội đồng nhân dân tp Thủ Đức.
Trong điều kiện thực hiện thí điểm một số cơ chế đặc thù phát triển thành phố Thủ Đức.
Theo nghị quyết 98.
Thưa quý vị, liên quan đến dự án cầu Thủ Thiêm 4 nối thành phố Thủ Đức với quận 7.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết đơn vị sẽ tính toán kỹ lưỡng.
Đánh giá các yếu tố về kinh tế kỹ thuật của cầu Thủ Thiêm 4.
Nếu tỉnh không cao thì có giải pháp xây dựng cầu quay hoặc là cầu mở.
Dự án cầu Thủ Thiêm 4 cũng là dự án được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đưa vào danh mục các công trình, dự án giao thông trọng điểm tiêu biểu.
Thi đua chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi năm
Hiện dự án cầu Thủ Thiêm 4 đang được chuẩn bị đầu tư.
Dự kiến triển khai trong giai đoạn 2024 đến 2027 theo hình thức PPP.
Cầu Thủ Thiêm 4 có tổng mức đầu tư khoảng 5.300 tỷ đồng.
Theo thiết kế, cầu dài gần 2,2 km, rộng 28 m với 6 làn xe.
Và hai lề bộ hành, tuổi thọ thiết kế 100 năm, chịu được động đất cấp 7.
Tỉnh không thông thuyền 80 x 10 m, vận tốc thiết kế 60 km trên giờ.
Sau khi hoàn thành, sẽ là trục giao thông quan trọng từ Thủ Thiêm sang quận 7.
Từ khu Đông sang khu Nam.
Cầu sẽ chia sẻ lượng lớn giao thông cho hầm Thủ Thiêm và cầu Thủ Thiêm 2.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị xây dựng.
Nghị quyết quy định về mức hỗ trợ chi phí thuê.
Nhà tạm cư cho các hộ gia đình cá nhân trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Người dân tp hcm sẽ được nhận hỗ trợ chi phí thuê nhà tạm cư thấp nhất là 5 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Và cao nhất là 24 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Bên cạnh đó, Sở Tài chính Tp hcm đề xuất chia làm 4 khu vực tương ứng với các mức hỗ trợ tạm cư.
Khu vực 1 gồm các quận 1, quận 3, quận 5, hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống.
Thì mức hỗ trợ là 8 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ có từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 24 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 2 gồm các quận: quận 4, quận 6, quận 10, quận 11, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Gò Vấp.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì mức hỗ trợ là 7 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,75 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 21 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 3 gồm thành phố Thủ Đức và các quận 7, quận 8, quận 12, quận Bình Tân, quận Tân Phú.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì được hỗ trợ 6 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,5 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 18 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Khu vực 4 gồm các huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Hộ có từ 4 nhân khẩu trở xuống thì được hỗ trợ 5 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Hộ từ 5 nhân khẩu trở lên được hỗ trợ 1,25 triệu đồng mỗi người mỗi tháng.
Nhưng tổng mức hỗ trợ không quá 15 triệu đồng mỗi hộ mỗi tháng.
Dự án chống ngập khu vực thành phố Hồ Chí Minh thực hiện từ năm 2015 theo hợp đồng BT.
Dù đã hoàn thành hơn 90% khối lượng công việc.
Nhưng đến nay, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể thanh toán tiền vào quỹ đất cho nhà đầu tư.
Hai cơ chế được Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra gồm.
Cơ chế 1 cho thành phố Hồ Chí Minh được thanh toán cho nhà đầu tư khối lượng công việc đã hoàn thành.
Đồng thời bằng quỹ đất và bằng tiền, phù hợp với lịch thanh toán đã thỏa thuận.
Đối với phần thanh toán bằng tiền, Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất Thủ tướng chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước.
Hướng dẫn BIDV chưa thu nợ ngay mà tạo điều kiện cho nhà đầu tư tiếp tục thi công hoàn thiện dự án.
Thành phố Hồ Chí Minh và nhà đầu tư sẽ tổ chức nghiệm thu, thanh toán phần còn lại.
Theo đúng thỏa thuận hợp đồng BT, phụ lục hợp đồng BT.
Đã ký kết.
Cơ chế 2 được Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng là cho phép công ty đầu tư tài chính nhà nước.
Thành phố Hồ Chí Minh HFIC nhận ủy thác cho vay để tiếp tục thi công dự án từ nguồn ngân sách thành phố.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ ủy thác ngân sách thành phố khoảng 1.800 tỷ đồng.
Cho HFIC để cho nhà đầu tư vay hoàn thành công trình.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến dịp nghỉ lễ 2 tháng 9. Với kỳ nghỉ năm.
Kéo dài trong 4 ngày, dự báo lượng hành khách đi lại dịp lễ qua ba bến xe lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Đều tăng cao so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Cụ thể, chuẩn bị cho dịp lễ 2 tháng 9 năm nay, bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã tăng hơn 20% lượng xe so với cùng kỳ năm 2022 để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Dự báo ngày cao điểm nhất rơi vào thứ Sáu ngày 1 tháng 9.
Lượng khách qua bến xe có thể đạt 54.000 khách một ngày.
So với ngày thường, lượng.
Xe tăng hơn 50% và hành khách tăng hơn 110.
Ngày 31 tháng 8, dự báo lượng khách qua bến xe khoảng 48.000 lượt.
Ngày 2 tháng 9 là 32.000 lượt khách xuất bến.
Tương tự, bến xe miền Đông cũ dự báo cao điểm nhất rơi vào ngày 1 tháng 9 với 16.200 lượt hành khách.
Với 540 lượt xe qua bến, tăng 133% lượng khách, tăng 120% lượng xe so với cùng kỳ năm 2022.
Thưa quý vị, sau khi Ấn Độ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Nga.
Cùng áp đặt lệnh cấm xuất khẩu gạo, thị trường gạo toàn cầu đang trở nên sôi động hơn.
Điều này mang đến triển vọng tích cực cho ngành gạo của Việt Nam.
Tuy nhiên, trong bối cảnh biến đổi phức tạp của thương mại lương thực toàn cầu.
Các doanh nghiệp xuất khẩu gạo cũng cần phải cẩn trọng.
Trong hơn 2 tuần qua, toàn cầu đang đối diện với mối lo ngại chung về an ninh lương thực.
Khi các cường quốc xuất khẩu nông sản chuyển từ việc xuất khẩu sang tích trữ.
El Nino đã ảnh hưởng đến sản lượng lương thực, gây ra sự di chuyển khó đoán.
Tình hình nóng lên khi Ấn Độ, UAE và sau đó là Nga cùng thực hiện lệnh cấm xuất khẩu gạo.
Nhiều quốc gia đã bắt đầu mua gạo để tích trữ, dẫn đến tình trạng cầu vượt cung.
Và liên tục làm tăng giá gạo.
Với vị thế hàng đầu trong xuất khẩu gạo, đây là cơ hội cho ngành gạo Việt Nam tăng cường hoạt động xuất khẩu.
Trên thị trường có nhiều người mua và nhiều người bán.
Thì dịp này là dịp để Việt Nam có thể gọi là tách tốt để trở thành một trong nhà cung cấp ổn định.
Và giúp cho chúng ta trở nên là một đối tác đáng tin cậy hơn nhiều.
So với các cái hình dung trước đây của các người mua gạo trên thị trường quốc tế.
Thực tế cho thấy giá gạo của Việt Nam đã lên rất cao.
Gạo 5% tấm của Việt Nam đang được chào bán 568 đô la Mỹ một tấn.
Và là mức cao nhất trong hơn 10 năm trở lại đây.
Giá gạo 5% tấm của Thái Lan tăng.
6 đô la Mỹ một tấn lên mức 541 đô la Mỹ một tấn.
Cơ hội lớn thì đã thấy rõ, nhưng theo các đơn vị sản xuất kinh doanh gạo.
Thách thức đi đôi cũng không hề nhỏ như về nguồn vốn, nhân lực.
Đặc biệt nhất là về đảm bảo vùng nguyên liệu ổn định.
Khi giá gạo toàn cầu đang có xu hướng nhảy múa như hiện nay.
Các doanh nghiệp rất thận trọng trong việc ký kết hợp đồng mới.
Sản xuất gắn với thị trường, tức là nông dân với doanh nghiệp phải liên kết chặt chẽ với nhau.
Đây là cái vấn đề cốt lõi mà ngành lúa gạo Việt Nam phải thực hiện cho bằng được.
Thì chúng ta mới tận dụng được tất cả những cơ hội và mới nâng cao được cái giá trị của lúa gạo.
Chứ còn nếu chúng ta cứ sản xuất manh mún nhỏ lẻ thì cái giá trị của chúng ta vẫn rất thấp.
9 tháng 10 khi mà vào vụ lại của Ấn Độ thì sau đó thì chắc chắn họ lại sẽ mở cửa thôi.
Và khi đó thì thị trường nó sẽ rớt xuống rất là nhanh.
Thì cái này là các doanh nghiệp phải hết sức chú ý, bởi vì lợi thế nó chỉ là ngắn hạn.
Cho nên là chúng ta phải rất là cẩn thận để tránh gây thiệt hại.
Cho chính các doanh nghiệp. Trước những cơ hội.
Và thách thức mà ngành lúa gạo đang đối diện.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị về việc đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo bền vững.
Bộ Công Thương cũng đề nghị Hiệp hội và thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo.
Triển khai thực hiện nghiêm túc nghị định của chính phủ về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Thường xuyên duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu theo quy định.
Đảm bảo cân đối xuất khẩu và tiêu dùng nội địa, góp phần bình ổn giá thóc, gạo tại thị trường trong nước.